Thưa quý vị, mở đầu bản tin sẽ là tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 6 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 112,0 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 7 tháng 7, vị trí tâm bão sẽ trên biển phía nam của đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi khoảng 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên đất liền các tỉnh Đông Bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực giữa và Nam Biển Đông có gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa rông có xu hướng tăng mạnh.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông, cũng như lũ quét xa lở đất rất nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây không cao, ngày đêm chỉ ở mức là 24 đến 30 độ.
Sang đến ngày mùng 9 thì mưa sẽ giảm bớt về diện và lượng, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ nhích nhẹ lên từ 1 cho đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 80 đến 90 mm, có nơi cao hơn.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh, cũng như là nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Nên nhiệt độ trên khu vực không quá cao, trưa chiều chỉ ở mức là 29 đến 32 độ.
Khu vực Trung Bộ, nắng nóng cũng sẽ giảm dần trong ngày hôm nay và thu hẹp chấm dứt.
Trong ngày mai, ngày 7 tháng 7, khi mưa rông gia tăng trên diện rộng. Mưa được dự báo là sẽ kéo dài đến ngày mùng 8.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh cũng như lũ quét, xa lở đất nguy hiểm.
Như vậy là tại các tỉnh miền Trung, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới ngưỡng 33 độ tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sang đến ngày mùng 9 thì tương tự như các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ cũng sẽ tăng dần khi mưa giảm nhanh.
Tại Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, do chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh nên tại đây cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Đồng thời nền nhiệt hạ thấp với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 33 độ.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Sao đến ngày mùng 9 thì khi mưa giảm dần nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên mưa rông vào lúc chiều tối cũng sẽ gia tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Đây là thời điểm mùa mưa nên bà con nên luôn mang theo bên mình các vật dụng tránh mưa mỗi khi cần lưu thông trên đường.
Nên nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm khi ngày đêm chỉ ở mức là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Về nhiệt độ tại đây, mức nhiệt không quá cao khi trưa chiều giao động ở mức là từ 30 đến 33 độ.